Tình hình mưa lũ tại miền Trung vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Sau đây, mời quý vị và các bạn theo dõi dự báo mưa lũ tại miền Trung trong những ngày tới.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với gió đông trên cao.
Nên từ đêm nay đến ngày 4 tháng 11, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm.
Riêng các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, lượng mưa lên đến 100 đến 300 mm.
Có nơi trên 300 mm.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn nên tình trạng ngập lụt nghiêm trọng tiếp tục diễn ra.
Tại các huyện Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang, Cẩm Xuyên, Đức Thọ của Hà Tĩnh.
Minh Hóa, Tuyên Hóa, Bố Trạch, Quảng Trạch, thị xã Ba Đồn, Lệ Thủy của Quảng Bình, Cam Lộ của Quảng Trị.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập úng cục bộ tại vùng trũng, thấp ở các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Bình Định.
Cần đề phòng mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa trên địa bàn các tỉnh trên.
Đặc biệt là các hồ chứa thuộc các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định.